Tại tỉnh Hải Dương đã tổ chức Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hải Dương lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2019-2024, về dự có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng các lãnh đạo tỉnh Hải Dương.
Và đại diện lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc 7 tỉnh, thành phố.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị Mặt trận Tổ quốc các cấp trong tỉnh.
Nhiệm kỳ tới cần thực hiện hiệu quả hơn việc tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện các chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc các cấp tổ chức các hoạt động thi đua thiết thực nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát huy vai trò của ban công tác mặt trận, của nhân dân tham gia giám sát cán bộ, đảng viên ở địa bàn dân cư.
Tích cực vận động nhân dân thực hiện hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Đại hội đã hiệp thương bầu ra 84 đồng chí ủy viên.
Đồng chí Nguyễn Quang Phúc tiếp tục tái cử giữ chức Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hải Dương, nhiệm kỳ 2019-2024.